Mở đầu bản tin sáng nay là thông tin từ Bộ Y tế.
Đến nay thì tổng số ca bệnh COVID-19 ở nước ta được điều trị khỏi là 31.780 ca.
Có 159 ca tử vong do bệnh tính từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 7 tại 8 tỉnh, thành phố.
Trong ngày hôm qua, 29 tháng 7, có hơn 208.000 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 5,5 triệu liều.
Tính từ 18 h 30 chiều qua cho đến 6 giờ sáng nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 4.992 ca mắc mới, trong đó có 5 ca nhập cảnh và 4.987 ca ghi nhận ở trong nước.
Trong số này thì có 987 ca phát hiện ngoài cộng đồng.
Bộ Y tế vừa có quyết định phân bổ gần 3 triệu liều vaccine AstraZeneca cho 63 tỉnh, thành phố.
Ba đơn vị trực thuộc và lực lượng công an quân đội.
Nguồn vaccine này do cơ chế COVAX viện trợ và VNVC nhập khẩu.
Cụ thể, 28 tỉnh miền Bắc tiếp nhận gần 1,1 triệu liều bằng số lượng phân bổ cho 20 tỉnh phía Nam.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cùng nhận 270.000 liều.
Nhóm 11 tỉnh miền Trung nhận 340.000 liều, 4 tỉnh Tây Nguyên được phân bổ 92.000 liều.
Theo quyết định này, 23 đơn vị gồm các bệnh viện, viện thuộc Bộ Y tế được phân bổ 245.000 liều.
Tính đến sáng nay, gần 9,3 triệu liều vaccine của AstraZeneca đã được chuyển đến Việt Nam.
Thông qua cơ chế COVAX, VNVC nhập khẩu và viện trợ từ chính phủ các nước.
Chiếm 62% nguồn cung vaccine COVID-19 trên cả nước.
Công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó, tại huyện Crong Bông xuất hiện hai ca mắc COVID-19 có yếu tố dịch tễ trở về từ Bình Dương.
Được phát hiện vào ngày 23 và 24 tháng 7.
Đến ngày 25 tháng 7, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk tiếp tục ghi nhận thêm 15 ca mắc mới tại địa phương này.
Tất cả đều trú tại buôn khóa, xã Chư Pui.
Cơ quan chức năng xác định 15 ca mắc COVID-19 nói trên đều liên quan đến trường hợp bệnh nhân 9.
Sinh năm 1992, trú tại Buôn Khóa, xã Chư Pui, huyện Crong Bông.
Bệnh nhân này đi từ vùng dịch về nhưng đã không tự cách ly theo quy định.
Làm lây lan dịch COVID-19 cho nhiều người.
Ủy ban nhân dân xã Chư Pui cho biết liên quan đến trường hợp bệnh nhân này.
Đến nay trên địa bàn đang cách ly tập trung khoảng 140 F1 và khoảng 300 F2. Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội và các đơn vị có liên quan.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được có trong hồ sơ vụ án, ngày 29 tháng 7.
Năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Phạm Huy Lập, giám đốc, Phạm Thị Kim Oanh, kế toán trưởng.
Công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt đối với hai bị can.
Đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra.
Củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can.
Mở rộng điều tra vụ án đối với các tổ chức cá nhân liên quan.
Xác minh thu hồi tài sản theo quy định của pháp luật.
Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp.
Thì Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia NCSC cảnh báo.
Một số trang web đã lợi dụng tâm lý lo lắng về sức khỏe của người dân.
Để giả mạo thông tin xin trợ cấp tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Và lừa tiền cứu trợ.
Trong đó có hai tên miền chính đang được các đối tượng lợi dụng.
Là honaply vn và minipon vn.
Ngay khi phát hiện các trang web này có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia NCSC đã phối hợp xử lý để gỡ bỏ.
Để cập nhật thông tin tin cậy, người dân nên thường xuyên truy cập.
Vào các website chính thống của Bộ Y tế tại địa chỉ.
gạch chéo moh gov vn.
Gạch chéo trung tâm ncsc đề nghị người dùng internet.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo trực tuyến.
Có thể chủ động thông báo, cảnh báo cho trung tâm NCSC.
Tại địa chỉ //canhbao.ncsc.gov.vn.
Đồng thời khuyến nghị người dùng internet Việt Nam.
Cần nâng cao cảnh giác, đề phòng cao độ để bảo vệ mình và người thân.
Trước những nguy cơ lừa đảo đang ngày càng gia tăng.
Một số thủ đoạn lừa đảo mới trên không gian mạng.

Giả mạo thông tin của tổ chức y tế, giả mạo trang web.
Liên quan đến covid 19, lừa đảo liên quan đến nhu yếu phẩm.
Thiết yếu bán lẻ đến hoạt động từ thiện hay hoạt động đầu tư.
Quý vị thân mến, thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 17 của Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Người dân chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Tuy nhiên thì trên thực tế vẫn có những trường hợp ra đường.
Mà không có lý do chính đáng.
Và để siết chặt hơn nữa quy định phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp lập nhiều chốt trên địa bàn các phường, quận.
Để kiểm soát người ra đường không có lý do.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại chốt kiểm soát dịch trên đường Thanh Niên, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Những phương tiện qua đây đều được lực lượng chức năng kiểm tra.
Nếu đủ các giấy tờ xác nhận cần thiết sẽ được lưu thông.
Còn với những trường hợp không đảm bảo sẽ được yêu cầu quay đầu xe.
Thấy tốt, để kiểm dịch tốt.
nói chung là tốt cho nhiều người
Tốt cho nhân dân, tốt cho mọi người luôn.
Mình thấy việc làm này mình cũng thấy không có gì là bất tiện cả.
Phục vụ ngày đêm không quản khó khăn trong thời điểm dịch như thế này.
Công an phường Yên Phụ chúng tôi là triển khai các chốt.
Để kiểm soát người ra vào.
Và đặc biệt là công tác phòng chống dịch.
Làm sao cho có hiệu quả nhất.
Cho đến thời điểm hôm nay là ngày thứ năm.
Chúng ta thực hiện cái chỉ thị 17 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho đến cơ bản đến thời điểm này là.
Nhân dân chấp hành.
Rất.
Tốt.
Tôi xác định là đã là lực lượng công an.
Thì phải vượt qua mọi khó khăn vướng mắc.
Để làm sao hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đảng và Nhà nước, nhân dân giao phó.
Tại ngã tư Võ Thị Sáu, Trần Khát Chân.
Chốt kiểm soát do công an phường Thanh Nhàn.
Phối hợp cùng lực lượng chức năng của quận, phường.
Đã kiểm tra các phương tiện khi lưu thông trên tuyến đường này.
Phần lớn người dân đều chấp hành nghiêm chỉnh.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Về phòng chống dịch.
Tuy nhiên, một bộ phận không nhỏ.
Chủ phương tiện khi nhìn thấy lực lượng chức năng.
Làm nhiệm vụ đã quay đầu xe.
Tìm hướng khác để trốn tránh.
Bị kiểm soát giấy tờ như thế này.
Ngoài hai cái chốt cố định.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên.
Tuần tra kiểm soát.
Dùng xe công an phường để tuyên truyền.
Bằng loa phát thanh.
Đến tất cả bà con trên các địa bàn.
Các tuyến phố cũng như địa bàn.
Của phường để đảm bảo.
Việc bà con lắm.
Lắm chắc hiểu và chấp hành.
Nghiêm cái chỉ thị 17 của Chủ tịch Ủy ban thành phố.
Để siết chặt hơn nữa quy định phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng của Hà Nội phối hợp.
Lập nhiều chốt trên địa bàn các phường, quận.
Kiểm soát người ra đường không lý do.
Sẽ không có việc ngăn sông cấm chợ.
Tuy nhiên, người dân ra đường hãy thực sự có việc.
Và phải có đầy đủ giấy tờ xác nhận.
Đảm bảo tốt nhất công tác phòng chống dịch bệnh.
Trên toàn địa bàn.
Kính thưa quý vị, sau 3 ngày thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tăng cường.
Thì công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được.
Những kết quả tích cực, đặc biệt là.
Trong đó có nỗ lực của lực lượng công an.
Tại các chốt kiểm soát cũng như là.
Nỗ lực của các tổ tuần tra lưu động.
Gần 18 h ngày 29 tháng 7.
Lưu lượng phương tiện tham gia giao thông.
Trên các tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu giảm hẳn.
Lực lượng công an vẫn tổ chức chốt chặn tuần tra lưu động.
Để xử lý các trường hợp vi phạm chỉ thị mười.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Đường Nguyễn Văn Trỗi, Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Con đường huyết mạch nối liền sân bay Tân Sơn Nhất.
Với trung tâm thành phố luôn đông đúc nhộn nhịp.
Thế nhưng sau khi siết chặt chỉ thị 16.
Xe cộ đã trở nên vắng vẻ.
Sau 18 giờ lại càng thưa thớt.
Bóng người hơn.
Lực lượng công an quận đã phối hợp.
Với Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể tổ chức tuyên truyền.
Đến tận các con hẻm, đến từng các hộ dân.
Và từng cái đối tượng ở trong khu phong tỏa.
Trong cái khung giờ.
Từ 18 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau.
Thì cái lượng người dân ra đường.
Đã không còn.
Cụ thể là qua cái tuần tra kiểm soát.
Phải chốt chặn ở 5 chốt cấp quận.

Và 26 tổ tuần tra lưu động ở phường.
Thì chỉ có 4 trường hợp vi phạm.
Ngày thứ nhất có 2 trường hợp.
Ngày thứ nhất là 3 trường hợp.
Và ngày thứ hai là một trường hợp.
Ngày thứ tối hôm qua thì không còn trường hợp nào.
Đặc biệt là từ cái khung giờ.
Từ 18 giờ đến 23 giờ.
Ra đường chỉ có cái lực lượng làm nhiệm vụ.
Phòng chống dịch, lực lượng phóng viên.
Và các cái xe chở hàng hóa thiết yếu.
Trong 3 ngày qua.
Các cửa hàng, cơ sở kinh doanh đã tạm ngưng hoạt động.
Đường phố chỉ còn lác đác vài bóng người làm việc.
Ở cơ sở thiết yếu tuyến đầu chống dịch.
Đang vội vã về nhà.
Cảnh tượng những con đường vắng vẻ cho thấy ý thức.
Của người dân đồng hành cùng thành phố.
Trong những ngày qua thì anh em ở chốt.
Thì thực hiện không quản nắng mưa.
Bám chốt 24 trên.
Thực hiện việc kiểm soát các phương tiện.
Và người dân ra vào quận Phú Nhuận.
Mình là hiện nay là đang.
Làm cái công tác.
Vận chuyển bệnh nhân F0.
Tức là đi đến các cái khu điều trị.
Cho bệnh viện Tâm Anh. Đó.
Thì mình đi.
Nó không có giờ giấc gì cả.
Nói chung là cứ có bệnh.
Mình đưa bà con đi thôi.
Thì đi trên đường thì mấy ngày hôm nay.
Nói chung là bà con chấp hành rất là tốt.
Tức là cứ đến đêm đêm á.
Mình đi về đó, mình đi Honda.
Khi xong việc mình về đi một mình.
Từ đây mình về chỗ cái trạm thu phí.
Xa lộ Hà Nội nó qua cầu thì trước.
Chỉ một mình mình đi thôi.
Gần như là không có một.
Một bóng người nào.
Nói chung là ra đường.
Nói chung là bà con nói chung chấp hành rất là nghiêm chỉnh.
Tại các chốt kiểm soát.
Cơ quan chức năng vẫn làm việc không ngừng nghỉ.
Cả ngày lẫn đêm.
Bất kể nắng mưa và thời tiết.
Tất cả đảm bảo việc người dân tuân thủ quy định hạn chế ra đường.
Công tác tuần tra nhắc nhở.
Xứ phạt các trường hợp cố tình vi phạm.
Cũng được đẩy mạnh hơn trong những ngày qua.
Với lực lượng công an phường là.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Cùng với các đội nghiệp vụ.
Tập trung công tác tuyên truyền.
Cảm giác khó thở khi không thể hít sâu và nín thở đủ 10 giây.
Khi nhịp thở trên 20 lần mỗi phút, cần gọi nhân viên y tế để được hướng dẫn xử trí phù hợp.
Gia đình bệnh nhân cần gọi tổng đài 115 hoặc số điện thoại của tổ phản ứng nhanh quận huyện.
Khi người bệnh có dấu hiệu chuyển nặng như khó thở biểu hiện bằng thở hụt hơi.
Thở nhanh trên 30 lần mỗi phút, ly bì, lừ đừ, tím tái môi, đầu chi.
SPO2 dưới 95%, nếu có dụng cụ đo SPO2 tại nhà để được cấp cứu kịp thời.
Một yếu tố quan trọng trong phòng chống dịch đó chính là vaccine COVID-19.
Vì vậy cần sớm cấp phép cho vaccine Nanocovax chính thức được đưa vào sử dụng.
Và đây là yêu cầu của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi làm việc với công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen.
Khu công nghệ cao tp hcm.
Tại buổi làm việc với công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen.
Chủ tịch nước đã tham quan nhà máy, quy trình sản xuất vaccine Nanocovax.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh công ty Nanogen.
Để sớm triển khai chủ trương của chính phủ về nghiên cứu vaccine phòng covid mười chín trong nước.
Chủ trương về đẩy mạnh nghiên cứu vaccine covid mười chín trong nước.
Được Chủ tịch nước đề ra từ rất sớm, khoảng tháng 3 năm 2020.
Chủ tịch nước nhấn mạnh trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Đe dọa đến tính mạng người dân.
Việc sản xuất để sớm có vaccine trong nước là rất cấp bách.
Được đặt trong tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Từ những đánh giá khoa học khách quan.
Chủ tịch nước yêu cầu Bộ Y tế và các cơ quan.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi, cải cách thủ tục hành chính.
Tiến hành sớm và nhanh các quy trình.
Đặc biệt quy trình chuyên môn vừa đảm bảo sớm phê chuẩn vaccine.
Vừa phải đảm bảo an toàn tính mạng người dân.
Bên cạnh đó, Chủ tịch nước đề nghị công ty Nanogen.
Không ngừng hoàn thiện công nghệ, cải thiện nâng cao chất lượng vaccine.
Sớm hoàn thiện mọi phương diện từ hình thức mẫu mã đến chất lượng của vaccine.
Chương trình sẽ được tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, để tạo thuận lợi cho việc vận chuyển hàng hóa.
Trong tình hình dịch Covid-19, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản hỏa tốc.
Yêu cầu không kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch các phương tiện QR code.
Còn thời hạn do ngành giao thông vận tải cấp bắt đầu từ giờ ngày hôm nay 30 tháng 7.
Cụ thể như sau: không kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch các phương tiện QR code.
Còn thời hạn do ngành giao thông vận tải cấp cho phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Phục vụ xây dựng sản xuất kinh doanh, xuất nhập khẩu, tiêu dùng.
Trừ các hàng hóa cấm sản xuất kinh doanh theo quy định.
Trên tất cả các tuyến đường cao tốc, quốc lộ, tỉnh lộ, đường giao thông liên huyện, giao thông đô thị trên cả nước.
Trường hợp phương tiện không có QR code hoặc có nhưng hết hạn.
Thì thực hiện kiểm tra việc khai báo y tế và giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm với sars cov hai.
Đối với người trên phương tiện.
Việc kiểm tra đối với phương tiện vận chuyển hàng hóa khi ra vào các địa điểm tập kết, trung chuyển, giao nhận hàng hóa.
Như là cảng, bến, nhà ga, kho bãi, khu công nghiệp, cơ sở sản xuất.
Đảm bảo tuân thủ đầy đủ các yêu cầu phòng chống dịch, không gây ủn tắc giao thông.
Người trên phương tiện chở hàng hóa lưu thông phải thực hiện nghiêm quy định 5K.
Và có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính trong thời hạn 72 giờ kể từ thời điểm có kết quả xét nghiệm.
Thưa quý vị, liên quan đến việc chính phủ đã giao cho bộ 100.000 bộ test nhanh COVID-19.
Cho đội ngũ lái xe chở hàng hóa thiết yếu tại các chốt kiểm soát.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Cục Y tế Giao thông Vận tải có kế hoạch tổ chức xét nghiệm nhanh COVID-19.
Cho các lái xe ngay tại chốt kiểm soát tại một số địa phương trọng điểm như Hà Nội hay Hải Phòng.
Phía Bộ Giao thông Vận tải lưu ý các đơn vị trong quá trình thực hiện có phương án xử lý.
Đối với trường hợp khi xét nghiệm phát hiện kết quả dương tính của người điều khiển phương tiện.
Thông báo công khai cho người điều khiển phương tiện, đơn vị vận tải biết về đối tượng được ưu tiên.
Miễn phí bộ kit xét nghiệm nhanh theo quy định. Đối tượng không được ưu tiên, chi phí xét nghiệm đối với từng đối tượng.
Đảm bảo phù hợp với các quy định của Bộ Y tế và các quy định khác có liên quan.
Thông tin từ công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tàu khách Bắc Nam tiếp tục tạm dừng đón trả khách tại nhiều ga trên tuyến.
Tàu khách tiếp tục tạm dừng không đón trả khách.
Tại ga Sài Gòn đến khi có thông báo mới.
Cùng với đó, tàu tiếp tục không đón hành khách đi từ ga Dĩ An đến các ga.
Không đón trả khách tại các ga Biên Hòa, Long Khánh đến hết ngày 1 tháng 8.
Không đón trả khách tại các ga Ninh Hòa, Tuy Hòa kể từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8 năm 2021.
Trước đó, ngành đường sắt cũng tạm dừng đón trả khách tại ga Hà Nội từ ngày 25 tháng 7.
Do Hà Nội thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16.
Nếu hành khách đã mua vé có ga.
Đi đến các ga trên và có ngày đi tàu trong thời gian tạm dừng đón trả khách.
Sẽ được trả vé bảo lưu tiền vé để sử dụng mua vé đi tàu trong năm 2024.
Nếu chưa sử dụng hoặc sử dụng chưa hết cũng được hoàn lại trong năm 2022.
Do tham gia đầu tư tiền ảo qua mạng và bị thua lỗ.
Nên đối tượng đã nảy sinh ý định lừa đảo chạy chuyển công tác.
Để chiếm đoạt số tiền là 250 triệu đồng của nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Tôn Thất Điệp.
Sinh năm 1968, trú tại phường Phú Thượng, thành phố Huế.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 4 năm 2021, Công an tp Huế nhận đơn trình báo của nạn nhân.
Về việc Tôn Thất Điệp đặt vấn đề xin chuyển công tác cho chị.
Từ trạm y tế xã vùng núi về công tác tại một đơn vị.
Đóng trên địa bàn thành phố Huế với giá là 250 triệu đồng.
Tin lời của Điệp, chị này đã đưa cho Điệp 250 triệu đồng.
Nhưng Điệp không chuyển công tác cho chị.
Ngay sau khi nhận đơn trình báo, công an tp Huế nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Trong tháng 4 năm 2019, Điệp ba lần nhận tiền của chị với số tiền là 250 triệu đồng.
Được biết, trước đó Điệp tham gia đầu tư tiền ảo qua mạng và bị thua lỗ.
Nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của chị này.
Ngày 27 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Tôn Thất Điệp để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị cho biết.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Trước đó vào ngày 28 tháng 7 năm 2021, tại khóm Tây 9 thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Khương sinh năm 2001.
Trú tại khóm Ca Túp, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Đang có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 4 viên ma túy tổng hợp và 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Tiến hành điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục thực hiện lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hoàng Gia Khiếu sinh năm 1982, trú tại khóm Ca Túp, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, bước đầu hai đối tượng này khai nhận.
Đã cùng nhau mua số ma túy nói trên từ Lào về Việt Nam bán kiếm lời.
Bất chấp các quy định phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc. Chỉ.
Nam nữ thanh niên vẫn ngang nhiên tụ tập tại quán karaoke MNM thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.
Đáng chú ý là 8 người này dương tính với chất ma túy.
Khoảng 1 giờ ngày 29 tháng 7, công an huyện Yên Lạc phối hợp với công an xã Tam Hồng.
Kiểm tra phát hiện tại phòng hát số 5 quán karaoke M thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.
Có 9 nam nữ thanh niên độ tuổi từ 21 đến 26.
Đang mở nhạc bay lắc và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, khi bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện, các đối tượng đã cố tình đóng cửa chặt bên trong và tẩu tán tăng vật.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Yên Lạc đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng cùng nhiều tăng vật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận được Hoàng Duy Luân, sinh năm 1992, là chủ quán karaoke.
Sau khi uống rượu say đã rủ các đối tượng cùng vào phòng hát và sử dụng ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, 8 trong số 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.